Thưa quý vị, vào sáng ngày 20 tháng 4 theo giờ địa phương, tại trụ sở Quốc hội Cuba.
Ngay sau lễ đón chính thức, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiến hành hội đàm với.
Chủ tịch Quốc hội Chính quyền Nhân dân và Hội đồng Nhà nước Cuba Esteban Lazo Hernández.
Trong bầu không khí đồng chí anh em và tin cậy lẫn nhau, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Và Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo Hernández đã chia sẻ về tình hình mỗi nước gần đây.
Trao đổi về phương hướng và các biện pháp nhằm tiếp tục tăng cường mối quan hệ đoàn kết anh em.
Hợp tác toàn diện giữa Đảng, Nhà nước, Nghị viện và nhân dân hai nước Việt Nam và Cuba.
Cũng như về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi tổng thể chương trình nghị sự song phương và thống nhất các biện pháp.
Tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung và hai quốc hội nói riêng.
Chủ tịch Quốc hội hai nước nhất trí thời gian tới tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, duy trì thường xuyên các cơ chế hợp tác gồm hội thảo lý luận giữa hai đảng.
Ủy ban liên chính phủ, tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao, đối thoại chính sách giữa hai bộ quốc phòng.
Và triển khai hiệu quả cơ chế hợp tác liên nghị viện giữa hai quốc hội đã được thiết lập nhân dịp này.
Hai bên cũng nhất trí sẽ tiếp tục ủng hộ các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực phù hợp với nhu cầu, điều kiện và năng lực của mỗi nước.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng và nhất trí phối hợp chặt chẽ liên quan các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngài thành lập Ủy ban Cuba đoàn kết với miền Nam Việt Nam tháng 9 năm 1963.
Năm lãnh tụ Fidel Castro lần đầu thăm Việt Nam và tới vùng giải phóng miền Nam Việt Nam tháng 9 năm 1975.
Tại thành phố Santiago de Cuba và tại tỉnh Quảng Trị, Quảng Bình.
Qua đó tiếp tục vun đắp, phát triển hơn nữa mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết đặc biệt, mẫu.
Thủy chung giữa hai nước, di sản quý báu do Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ Fidel Castro đặt nền móng.
Tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội hai nước cũng đã trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Hai nhà lãnh đạo đã ký và trao thỏa thuận về thành lập cơ chế hợp tác liên nghị viện giữa hai quốc hội.
Chứng kiến lễ trao các văn kiện hợp tác gồm bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực xây dựng giữa hai bộ xây dựng.
Chương trình hợp tác giai đoạn 2024-2025 giữa hai bộ tư pháp, kế hoạch hợp tác giai đoạn 2023-2027 giữa Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
và Bộ Khoa học, Công nghệ và Môi trường Cuba, thỏa thuận hợp tác giữa Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Cuba giai đoạn 2023-2028, thỏa thuận hợp tác trao đổi thông tin giữa Thông tấn xã Việt Nam.
Và thông tấn xã Prensa Latina của Cuba.
Cũng trong dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến lãnh tụ cách mạng Cuba, Đại tướng Raúl Castro Ruz.
Và Bí thư thứ nhất, Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel và Thủ tướng Cuba Manuel Marrero Cruz.
Vào sáng nay tại trụ sở Chính phủ, dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ết, ma túy, mại dâm, Ủy ban Quốc gia phòng chống ết, ma túy, mại dâm.
Đã tổ chức hội nghị triển khai công tác.

Dù hội nghị có đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS, ma túy mại dâm. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo một số bộ ngành và địa phương.
Báo cáo tóm tắt kết quả công tác phòng chống ma túy năm 2022 cho thấy.
Với sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Ủy ban Quốc gia phòng chống ết, ma túy, mại dâm.
Sự nỗ lực vào cuộc của các cấp, các ngành và địa phương, công tác phòng chống ma túy năm 2022 đã đạt được những kết quả tích cực.
Đã hoàn thành đa số chỉ tiêu, nhiệm vụ công tác trọng tâm đề ra.
Nhiều địa phương đã chủ động tích cực lập hồ sơ đưa nhiều người nghiện đi cai nghiện bắt buộc theo quy định mới.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy đã chú trọng vào các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Phát hiện triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn, hoạt động liên tuyến, liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Công tác điều tra, truy tố, xét xử tội phạm về ma túy được tiến hành kịp thời, nghiêm minh, đúng pháp luật và đạt tỷ lệ cao.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận giải pháp giảm cầu về ma túy, công tác quản lý người nghiện ma túy.
Người sử dụng trái phép chất ma túy, công tác cai nghiện và quản lý sau cai, đặc biệt là vấn đề đảm bảo cơ sở vật chất các trung tâm cai nghiện.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết hiện một số nơi có tình trạng khoán trắng cho lực lượng công an trong công tác phòng chống ma túy.
Đồng thời một số bộ ngành địa phương chưa quan tâm đúng mức công tác này để chú trọng đầu tư.

đồng thời một số bộ ngành địa phương chưa quan tâm đúng mức công tác này để trú trọng đầu tư
Trong đó, số hóa bảo tàng cũng đang là một xu hướng mới, đem đến những trải nghiệm hoàn toàn khác về cách tiếp cận, thưởng thức và tham quan bảo tàng cho đông đảo công chúng.
Hiện nay tại Việt Nam đã có không ít bảo tàng nhanh chóng đổi mới, bắt kịp xu thế, nghiên cứu áp dụng các công nghệ số vào công tác lưu trữ, trưng bày hiện vật, xây dựng bảo tàng trực tuyến, tương tác 3D, công nghệ thực tế ảo.
Và nhờ đó, những di sản vô giá của lịch sử đã được hòa mình vào dòng chảy thời đại để khoác lên mình một sức sống mới.
Và hơn thế nữa, nó còn mang đến khả năng lưu giữ số hóa cho tương lai.
Thưa quý vị khán giả, hiện nay thì tôi đang có mặt tại trung tâm của thủ đô Hà Nội.
Thế nhưng thì ngay lúc này đây, xin mời quý vị khán giả cùng với chúng tôi đến tham quan Bảo tàng Quảng Ninh tọa lạc tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh chỉ qua chiếc điện thoại di động này và bằng một vài thao tác hết sức đơn giản.
Và như vậy, cuộc hành trình khám phá bảo tàng Quảng Ninh đã bắt đầu.
Toàn bộ không gian bảo tàng Quảng Ninh được mô hình hóa bằng công nghệ 3D, từ kiến trúc độc đáo cho đến những không gian ấn tượng cùng những hiện vật phong phú phía trong.
Bảo tàng ảo đã mang đến cho du khách những góc nhìn khá chân thực dù không trực tiếp có mặt tại bảo tàng.
Vâng, thưa quý vị khán giả, như vậy là bất cứ ai, ở bất cứ đâu và cũng không cần quá am hiểu về công nghệ thì đều có thể dễ dàng tham quan Bảo tàng Quảng Ninh và hiểu cặn kẽ về những giá trị văn hóa lịch sử.
Mà bảo tàng này lưu giữ thông qua bảo tàng ảo ạ. Và như vậy, với công nghệ số, những ngăn cách về địa lý, về không gian đã bị xóa nhòa để những giá trị văn hóa có thể đến được với bạn bè trên toàn thế giới.
Và ngay bây giờ thì xin mời quý vị khán giả cùng chúng tôi tiếp tục trải nghiệm một bảo tàng ngay trên địa bàn thủ đô Hà Nội cùng với chiếc điện thoại di động này nhé.
Chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh được cài ứng dụng iMuseum, hai bạn trẻ này đã có thể tự đi tham quan bảo tàng và tìm hiểu về dòng chảy phát triển của nền mỹ thuật Việt Nam từ thời tiền sơ đến nay.
Có những cái ứng dụng tuyệt vời như này thì mình thấy là nó thuận tiện hơn cho mình trong cái việc mà cung cấp những cái dữ liệu về những cái bảo vật ở trong bảo tàng, và vì thế là mình có thể cảm thấy tiếp thu được một nguồn kiến thức lớn khi mà đến bảo tàng.
Gần đây thì mình cảm thấy là các bạn trẻ dần có xu hướng đi bảo tàng nhờ cái việc có thể tiếp cận qua các công nghệ như thế này.
Thời gian sử dụng trong cái phần mềm là 8 tiếng, thì nếu mà các bạn ấy không thể tận dụng hết ở bảo tàng thì các bạn ấy cũng có thể về nhà và xem, tham quan bảo tàng theo một hướng là online.
Được Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam triển khai từ năm 2021, ứng dụng thuyết minh đa phương tiện này sử dụng công nghệ quét mã QR và định vị iBeacon, giúp khách tham quan có thể nghe thuyết minh về hiện vật.
Đọc nội dung bài giới thiệu, xem ảnh chất lượng cao và xác định vị trí trưng bày hiện vật. Đặc biệt, hỗ trợ 8 loại ngôn ngữ khác nhau, tạo cho khách tham quan những trải nghiệm mới.
Tôi rất thích bảo tàng này, thật tuyệt khi được đi từng phòng để chiêm ngưỡng những mảnh ghép khác nhau của văn hóa Việt Nam.
Bên cạnh đó, ứng dụng thuyết minh cũng khá hay, dễ dàng cài đặt. Chỉ cần nhập số thứ tự, số hiệu tác phẩm, tôi sẽ có bản giới thiệu ngắn gọn về tác phẩm cũng như thông tin của nghệ sĩ.
Nó thực sự giúp ích rất nhiều.
Chuyển đổi số là một trong những cái xu hướng tất yếu, góp phần thay đổi cái quan điểm nhận thức về cách tiếp cận đối với việc bảo tồn và phát huy di sản văn hóa.
Và nó làm giúp cho di sản văn hóa gần gũi hơn, sống động hơn đối với du khách và lan tỏa cái tình yêu của di sản đối với công chúng.
Rõ ràng, việc ứng dụng công nghệ thông tin đang hỗ trợ tích cực cho công tác bảo tồn, phát huy các giá trị di sản văn hóa tại các bảo tàng.
Cùng với đó, đây cũng là.
Là cách để các bảo tàng thu hút thêm lượng khách tham quan, từ đó lan tỏa những giá trị văn hóa lịch sử tốt đẹp đến với công chúng trong và ngoài nước.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm để tiếp tục xây dựng, giữ gìn, chấn hưng và phát triển nền văn hóa của dân tộc được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu ra trong bài phát biểu của mình tại Hội nghị văn hóa vừa qua.
Đó là cần phải xây dựng môi trường văn hóa số phù hợp với nền kinh tế số, xã hội số và công dân số, làm cho văn hóa thích nghi, điều tiết sự phát triển bền vững của đất nước trong bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Số hóa bảo tàng chỉ là một phần rất nhỏ trong nhiệm vụ lớn đó và cũng còn rất nhiều việc phải làm.
Trống Ngọc Lũ, một trong 20 bảo vật quốc gia đang được lưu giữ tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Không chỉ được trưng bày tại đây, bảo vật này còn được số hóa và trưng bày 3D trên website để du khách có thể tham quan trực tuyến.
Ngay từ năm 2013, đón nhận xu hướng chuyển đổi số, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã tiến hành số hóa những hiện vật tiêu biểu và xây dựng những chuyên đề trưng bày 3D đầu tiên tại Việt Nam.
Song việc số hóa này mới chỉ được thực hiện từng phần trong khoảng 200.000 hiện vật tư liệu do còn không ít khó khăn.
Thực hiện được cái việc đó thì bảo tàng phải có cái nguồn nhân lực vừa am hiểu cái công tác chuyên môn của bảo tàng, đồng thời lại cũng phải am hiểu cái về mặt công nghệ để có thể là cùng kết nối với lại bên kỹ thuật, bên công nghệ để có thể xây dựng được những cái sản phẩm nghe nhìn, những cái sản phẩm công nghệ có chất lượng.
Đây là khó khăn chung của hầu hết các bảo tàng hiện nay trong quá trình chuyển đổi số. Vì vậy, yêu cầu nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và tăng cường phối hợp cần phải được đặt ra.
Phải làm sao mà để cho các cán bộ chuyên môn.
Nghiệp vụ của bảo tàng ấy thì phải công nghệ hóa được các cái kiến thức của mình. Ngược lại, các cái chuyên ngành công nghệ ấy, thì phải làm sao bảo tàng hóa cái kiến thức của mình.
Cùng với đó là yếu tố công nghệ, các bảo tàng cần từng bước nâng cấp và bảo đảm đồng bộ hệ thống cơ sở dữ liệu số về các tài liệu hiện vật, có chiến lược phù hợp giữa nội dung và hạ tầng công nghệ.
Việc này đòi hỏi phải có nguồn lực tương xứng.
Cái kinh phí để cấp cho những cái việc chuyển đổi số cũng như là ứng dụng công nghệ nó cũng nó phải có được nó tương xứng với cái khối lượng công việc cũng như là cái nhiệm vụ.
Bởi vì nếu không thì nó sẽ có một cái tình trạng là các cái bảo tàng nào có kinh phí thì họ sẽ làm, còn bảo tàng nào chưa có thì họ sẽ chưa làm.
Và sau này thì để mà kết nối vào thành một cái hệ thống để có thể là chia sẻ như kết nối thành một hệ thống quốc gia thì có lẽ là sẽ phải làm lại.
Trong thời gian tới đây, để mà thúc đẩy cái công việc mà như là chuyển đổi số một cách nó hiệu quả ấy, thì đề nghị với các cái cơ quan quản lý của nhà nước là cần phải tăng cái nguồn kinh phí cho các hoạt động này ngoài những cái khoản khác mà chi thường xuyên cho bảo tàng.
Từ năm 2021, Chính phủ đã phê duyệt chương trình số hóa di sản văn hóa Việt Nam giai đoạn
Và để đạt được mục tiêu này.
Bên cạnh nhiều nhóm nhiệm vụ giải pháp cụ thể, có lẽ trước tiên phải là sự chuyển đổi trong tư duy của những người làm công tác bảo tàng và công tác di sản văn hóa.
Hiện nay, cả nước có 166 bảo tàng, trong đó có 4 bảo tàng quốc gia với hơn 3 triệu hiện vật.
Việc bảo tồn, tôn tạo và phát huy các giá trị văn hóa, trong đó có xây dựng và phát triển hệ thống bảo tàng trên cơ sở tiếp cận công nghệ của thời đại.
Chính là một trong những động lực để tăng cường sức mạnh văn hóa.
Mềm, góp phần nâng cao sức mạnh tổng hợp của quốc gia dân tộc.
Tiểu mục xây dựng nền văn hóa bản sắc Việt Nam xin được khép lại tại đây.
Xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, nhiều tháng qua, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên đã thức xuyên đêm làm việc không có thứ bảy, chủ nhật.
Thậm chí phải gác lại niềm hạnh phúc riêng để lao vào công việc, chạy đua với thời gian.
Đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu tiến độ của dự án cấp căn cước công dân nhằm phục vụ lợi ích của nhân dân.
Và quá trình thực hiện chiến dịch đã có biết bao câu chuyện, hình ảnh đẹp của lực lượng công an.
Tất cả sẽ được chúng tôi ghi nhận trong mệnh lệnh trái tim ngay sau đây.
Bằng sự thấu hiểu, đồng cảm với những khó khăn của các cụ già, của những người có sức khỏe yếu không thể đi lại được.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên đã vượt núi băng rừng.
Mang theo thiết bị máy móc đến tận.
Nhà người dân để thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Dầm mưa, đội gió, lội bùn, vất vả là vậy, khó khăn là thế.
Thậm chí phải hy sinh cả những hạnh phúc cá nhân vì lợi ích của nhân dân.
Và sự tin yêu của người dân chính là động lực, là sự đền đáp xứng đáng đối với các anh.
Vẫn đang ngày đêm thầm lặng.
Góp sức mình cống hiến vì nhân dân.